Nhằm khuyến khích phát triển công nghệ hỗ trợ đẩy mạnh sản xuất công nghiệp theo chuỗi giá trị toàn cầu.
Hà Nội sẽ đẩy mạnh thu hút đầu tư từ mọi thành phần kinh tế nhằm gia tăng số lượng và chất lượng doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực này.
Thành phố Hà Nội đặt mục tiêu đến hết năm 2020, có khoảng 900 doanh nghiệp hoạt động trong các lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ trên địa bàn.
Giá trị sản xuất công nghiệp của ngành này sẽ chiếm khoảng 18% giá trị sản xuất công nghiệp ngành công nghiệp chế biến chế tạo Hà Nội.
Chỉ số phát triển công nghiệp trong lĩnh vực hàng năm tăng trên 12%, góp phần thúc đẩy tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt từ 9,78 đến 10,79% một năm.
Để đạt được mục tiêu trên, thành phố Hà Nội tập trung vào ba lĩnh vực chủ chốt là sản xuất linh kiện phụ tùng, công nghiệp hỗ trợ phục vụ các ngành công nghiệp công nghệ cao.
Và công nghiệp hỗ trợ cho ngành dệt may da dày, đồng thời đẩy mạnh liên kết cung ứng trong vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.